Nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận chủ trương lắp đặt các trạm quan trắc không khí.
Tại 50 địa điểm để đánh giá các chỉ tiêu PM 2.5, PM 10, CO, NO2, nhiệt độ, độ ẩm, áp suất khí quyển.
Theo đề nghị của Sở Tài nguyên và Môi trường ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Ubnd tp Hà Nội giao Sở Tài nguyên và Môi trường khẩn trương xây dựng phương án.
Lựa chọn 50 địa điểm lắp đặt trạm quan trắc không khí cảm biến.
và tổ chức tiếp nhận quản lý vận hành thiết bị không khí
Bị quan trắc không khí, bảo đảm tính kết nối đồng bộ với hệ thống quan trắc không khí.
Đang vận hành của thành phố.
Trong trường hợp ô nhiễm không khí chạm mức nguy hại, chỉ số AQI trên 300.
Sở Tài nguyên và Môi trường thông báo tới Sở Giáo dục và Đào tạo để chỉ đạo các trường mầm non.
Trường tiểu học, sắp xếp lịch học phù hợp cho học sinh, tới Sở Y tế để bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Phòng ngừa bệnh về đường hô hấp, tới các sở ngành để có các biện pháp xử lý khắc phục, hạn chế phát thải.
Nhờ nỗ lực quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị và sự ủng hộ của người dân.
Tỉnh Phú Thọ đã hoàn thành việc sáp nhập các đơn vị hành chính cấp xã theo đúng trình tự.
Thủ tục, quy định pháp luật và phù hợp với tình hình thực tế của địa phương, đơn vị.
Theo đó, việc thu hồi con dấu cũ khác, đăng ký và sử dụng con dấu mới đã xong trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Về phương án bố trí, sắp xếp cán bộ, công chức và người hoạt động không chuyên trách.
Cũng đã được các địa bàn hoàn thành.
Ngày 1 tháng 1 năm 2020, Hội đồng Nhân dân các xã mới cũng đã tổ chức kỳ họp thứ nhất.
Để bầu ra các chức danh chủ chốt của Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân.
Việc tổ chức tiếp nhận, bàn giao tài chính, tài sản công nợ và cơ sở vật chất.
Đồng thời thực hiện các nội dung về việc đổi tên các cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Có tên gọi gắn với đơn vị hành chính cấp xã theo tên gọi mới cũng sẽ được hoàn thành trước ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Sau sáp nhập, Phú Thọ giữ nguyên 13 đơn vị hành chính cấp huyện.
Sáp nhập 80 đơn vị hành chính cấp xã thành 28 đơn vị hành chính mới, giảm 52 đơn vị.
Năm 2019, các đơn vị thuộc Ban chỉ đạo 389 thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt giữ xử phạt hơn 6.400 vụ.
Xử lý vi phạm hành chính hơn 214 tỷ đồng.
Trong đó số vụ vi phạm liên quan đến gian lận thương mại chiếm trên 90%.
Số vụ khởi tố là 28 trên 41 đối tượng.
Tình hình vận chuyển hàng cấm, hàng nhập lậu trên địa bàn thành phố Đà Nẵng diễn biến khá phức tạp.
Tính đến giữa tháng 12 năm 2019, Công an thành phố đã phát hiện, bắt giữ và xử lý vi phạm 97 vụ, Bộ đội biên phòng 34 vụ.
Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 đang đến gần, lượng hàng hóa lưu thông tăng cao.
Đây cũng là thời điểm để các đối tượng buôn lậu và gian lận thương mại hoạt động mạnh.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Ban chỉ đạo 389 thành phố Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát thị trường, nắm chắc địa bàn, đối tượng để chủ động theo sát diễn biến tình hình.
Kịp thời tổ chức lực lượng ngăn chặn, bắt giữ và xử lý nghiêm các vụ buôn bán hàng lậu, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng. Thưa quý vị, thành.
Phố Hội An với những ngôi nhà có kiến trúc cổ đặc sắc ngày càng nổi tiếng trên bản đồ du lịch thế giới.
Tuy nhiên, hiện Hội An cũng đang gặp khó khăn trong công tác bảo tồn các ngôi nhà cổ do tình trạng quá tải về du lịch.
Để giảm áp lực trong khu phố cổ và đa dạng hóa các sản phẩm du lịch.
Một trong lối mở mà ngành du lịch tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An hướng đến là chú trọng phát triển du lịch cộng đồng.
Làng rau Trà Quế ở xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, nơi có nghề truyền thống hơn 400 năm.
Đón đoàn khách quốc tế đầu tiên đến sông đất mở màn cho năm 2020 với kỳ vọng về sự phát triển bền vững của du lịch cộng đồng.
Các vị khách đến từ Italia cùng tham gia trải nghiệm các hoạt động thường nhật như gánh nước tưới rau.
Trồng rau lên luống thu hoạch cùng người nông dân chân chất sống bên con sông Đế Võng và đầm Trà Quế.
Lần đầu tiên chúng tôi đến Hội An và một trải nghiệm không thể diễn tả được bằng lời.
Khi tham quan làng rau của những nông dân rất hiền, thân thiện, khi đi xe đạp hay đi bộ xung quanh làng rau.
Tôi có thể nghe được tiếng nói vui vẻ và những âm thanh làm đồng, một không gian trong lành rất đặc biệt.
Những năm gần đây, danh tiếng làng rau Trà Quế đã được lan tỏa khắp nơi.
Với hoạt động đón đoàn khách quốc tế.
Đến sông đất tại làng rau Trà Quế, ngành du lịch thành phố Hội An và tỉnh Quảng Nam.
Muốn hướng đến phát triển mạnh về du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng, làng quê, đặc biệt là du lịch trải nghiệm.
Về cái du khách Âu thì rất là quan tâm đến những cái tour trải nghiệm mà liên quan đến các làng nghề.
Từ năm 2002 thì công ty đã có định hướng là phát triển cái làng nghề làng rau Trà Quế.
Đến bây giờ thì lượng khách nó đến mỗi ngày một đông.
Nhưng đến thời điểm này thì du khách cũng muốn trải nghiệm thêm những cái làng nghề khác.
Thì chúng tôi cũng đang định hướng sang bên Trà Nhiêu để làm những cái dịch vụ mà nó còn hoang sơ.
Mà du khách muốn trải nghiệm thực với lại người dân hơn.
Du lịch Quảng Nam là luôn tăng trưởng ấn tượng qua từng năm.
Sở dĩ có được cái kết quả như vậy thì Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đã có nhiều cái chủ trương, nhiều cái quyết sách chính trị để thúc đẩy phát triển du lịch.
Đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh.
Thời gian gần đây, rất nhiều công ty du lịch lữ hành đã tổ chức các tour tham quan làng rau.
Cùng nông dân canh tác trải nghiệm một ngày làm nông dân và tìm hiểu về văn hóa của cư dân nông thôn.
Làng trài ven biển miền núi, thu hút sự quan tâm của đông đảo du khách.
Đây là một trong những hướng phát triển mở rộng không gian du lịch cộng đồng.
Du lịch nông nghiệp của tỉnh Quảng Nam để kéo giãn lượng khách ra vùng ven để tạo sự cân bằng trong các khu vực.
Chương trình tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, 3 tháng sau khi giành thắng lợi trong cuộc tổng tuyển cử tại Áo.
Ngày 1 tháng 1, Đảng Nhân dân của cựu Thủ tướng Sebastian Kurz đã đạt được thỏa thuận thành lập chính phủ liên minh với Đảng Xanh.
Động thái này sẽ bảo đảm để cựu Thủ tướng Kurz quay lại nắm quyền.
Đồng thời mở đường cho Đảng Xanh theo đường lối cánh tả lần đầu tiên tham gia chính phủ tại Áo.
Phát biểu tại Viên, Áo, cựu Thủ tướng Kurz nhấn mạnh việc hai đảng đã đạt được thỏa thuận là đột phá.
Và các nhóm làm việc sẽ nỗ lực làm rõ chi tiết.
Thỏa thuận. Thực tế, đàm phán thành lập chính phủ luôn không hề dễ dàng, bởi nền tảng của hai đảng là rất khác biệt.